Hai doanh nghiệp thải bụi vượt quá quy chuẩn vừa bị xử phạt hành chính và đình chỉ hoạt động tạm thời về hành vi trên.
Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa ra quyết định xử phạt Công ty Cổ phần Công nghệ Môi trường An Sinh.
Có trụ sở chính ở thôn Phong Lâm, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Và đình chỉ hoạt động của lò đốt chất thải trong 3 tháng 23 ngày.
Công ty này đã có hành vi vi phạm thải bụi, khí thải vượt quy chuẩn kỹ thuật từ 1,1 đến dưới 1,5 lần.
Còn công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị tp Hcm có trụ sở chính ở phường Tân Định, tp Hcm.
Bị phạt trên 1,44 tỷ đồng và đình chỉ hoạt động lò đốt chất thải có thông số khí thải vượt quy chuẩn kỹ thuật trong thời hạn.